Thưa quý vị, 6 đối tượng liên quan đến vụ cố ý gây thương tích xảy ra trên địa bàn xã Mỹ Lộc, huyện Tam Bình.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long khởi tố và bắt tạm giam.
Sáu đối tượng này gồm Phạm Dũng Mãnh, Trần Quốc Trọng, Nguyễn Quốc Bảo Anh, Lê Minh Thiện, Trần Quang Thuấn và Tô Minh Luân.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, vào ngày mười tháng 8, nhóm của Mãnh đang nhậu thì nhìn thấy Hồ Hoàng Luân, Nguyễn Thanh Hoàng và Lê Quang Danh.
Do Mãnh và Hoàng Luân có mâu thuẫn từ trước nên Mãnh đã gọi điện cho Thuấn, Bảo Anh, Trọng, Minh Luân, Thiện và ba người khác cầm theo hung khí đến để đánh Luân.
Thuấn và Trọng cầm mã tấu chém nhiều nhát làm Hoàng và Luân bị thương rất nặng, được đưa đến bệnh viện cấp cứu.